Sáng hôm nay, ngày 4 tháng 4, Viện Dinh dưỡng Quốc gia đã khai mạc hội nghị nói chuyện chuyên đề về nâng cao nhận thức và trách nhiệm của các cấp về cải thiện dinh dưỡng trong giảm nghèo tại ba miền, với đơn vị chủ trì là Vụ Sức khỏe bà mẹ trẻ em.
Hội nghị thực hiện kế hoạch hoạt động chương trình Mục tiêu Quốc gia giảm nghèo bền vững năm 2024 nhằm nâng cao nhận thức triển khai và xây dựng kế hoạch hoạt động cải thiện dinh dưỡng thuộc chương trình Mục tiêu Quốc gia giảm nghèo bền vững năm 2024 cho các cán bộ y tế.
Hội nghị có sự tham dự của nhiều cán bộ, nhân viên ngành y tế từ nhiều tỉnh thành trên cả nước như Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên, Viện Y tế Công cộng Thành phố Hồ Chí Minh, Viện Pasteur Nha Trang, Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Yên Bái, Trung tâm chăm sóc sức khỏe sinh sản tỉnh Bình Dương, Chi cục Dân số tỉnh Hậu Giang và các cán bộ trực thuộc các sở y tế, Trung tâm Kiểm soát bệnh tật của 63 tỉnh thành phố.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Thành Dương, Viện trưởng Viện Dinh dưỡng đã nhấn mạnh những gánh nặng sức khỏe cần ưu tiên giải quyết, trong đó đặc biệt là suy dinh dưỡng.
Hội nghị triển khai các nội dung như hướng dẫn lập kế hoạch và triển khai kế hoạch hoạt động của Chiến lược dinh dưỡng quốc gia năm 2024, hướng dẫn lập kế hoạch và triển khai chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững năm.
2024, hướng dẫn các quy định về tài chính trong triển khai các hoạt động dinh dưỡng thuộc chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững giai đoạn 2021 đến hai.
Nguyên tắc xây dựng thực đơn cho dinh dưỡng học đường trong chương trình Mục tiêu Quốc gia giảm nghèo bền vững năm 2024, chia sẻ về phần mềm xây dựng thực đơn cân bằng dinh dưỡng của dự án bữa ăn học đường.
Về mục tiêu và ý nghĩa của chương trình, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Thanh Dương, Viện trưởng Viện Dinh dưỡng có những chia sẻ.